Là địa phương có tiềm năng lợi thế và xác định du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn.
Những năm qua, ngành du lịch tỉnh Lào Cai đã góp phần không nhỏ trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, kể từ khi dịch ncov xuất hiện đã phần nào tác động đến ngành công nghiệp không khói của địa phương này.
Nhìn những hình ảnh vắng vẻ đìu hiu như thế này, ít ai có thể ngờ đây chính là một trong những cửa khẩu quốc tế nhộn nhịp sầm uất.
Và thu hút khách du lịch bậc nhất các tỉnh biên giới phía Bắc.
Kể từ khi dịch cúm ncov xuất hiện, lượng khách du lịch đi và đến hầu như đã không còn.
Các công ty lữ hành du lịch mỗi ngày nhận hàng chục thông báo hủy tour gây thiệt hại lớn về kinh tế. Tất cả các tour du lịch phải hủy. Khách du lịch thì thứ nhất là họ không đi. Nghe cái vấn đề.
Năm 2019 đã có trên 5 triệu lượt khách du lịch đến Lào Cai.
Trong đó khách quốc tế đạt hơn 806.000 lượt, tổng doanh thu từ khách du lịch đạt hơn 19.000 tỷ đồng.
Năm 2020, tỉnh Lào Cai kỳ vọng những con số trên sẽ tiếp tục tăng trưởng.
Tuy nhiên đây là điều không dễ, nhất là với tình hình như hiện nay.